Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Dự báo tổng lượng mưa trong đêm nay và ngày mai ở các khu vực này phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm.
Có nơi trên 100 mm, nên tại đây cần đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ không cao.
Cao nhất trong ngày ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ là từ 29 cho đến 31 độ, trời mát mẻ.
Rãnh thấp và vùng xoáy thấp cũng ảnh hưởng đến khu vực phía bắc của miền Trung.
Các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, đêm nay và ngày mai mưa cũng tăng nhanh lên diện nhiều nơi.
Cục bộ sẽ xuất hiện những điểm mưa to.
Sang ngày mai trời nhiều mây cả ngày, vì thế nhiệt độ giảm xuống còn từ 30 cho đến 32 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mây cũng chuyển nhiều hơn.
Nắng gián đoạn và nhiệt độ ở mức 32 cho đến 33 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời không mưa, đêm nay và chiều tối mai cũng xuất hiện một vài cơn mưa rông nhiệt.
Nhiệt độ cao giao động trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Tại phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động yếu, vì vậy cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa rào và rông vẫn chỉ duy trì diện rải rác, thời gian mưa vẫn tập trung về chiều và tối.
Còn ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp và cả vùng xoáy thấp.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rào và rông mạnh.
Ảnh hưởng đến tàu thuyền hoạt động trên vùng biển.
Còn ở ngoài khơi, tại hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thời tiết tốt, mưa vài nơi, gió Hoàng Sa hướng Nam, Đông Nam cấp.
4, Trường Sa gió Tây Nam nhẹ ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.